Triển khai đề án tiếp sức người bệnh và kế hoạch đổi mới phong cách phục vụ của cán bộ y tế hướng đến sự hài lòng của người bệnh.
Trong thời gian qua, nhiều bệnh viện trên cả nước đã triển khai mô hình tiếp sức người bệnh và đạt được hiệu quả rõ rệt.
Mô hình tiếp xúc người bệnh hiện đã được triển khai một cách đa dạng dưới nhiều hình thức tại các bệnh viện trên cả nước.
Tuy nhiên đều hướng tới mục tiêu chung là sự hài lòng của người bệnh.
Trước hết thì bệnh viện cũng thực hiện các công tác tuyên truyền phổ biến, giáo dục cán bộ viên chức.
Và làm cho cán bộ công chức hiểu được cái ý nghĩa thiết thực của cái việc đổi mới phong cách thái độ phục vụ hướng đến sự hài lòng người bệnh.
Khi mà cái ý thức cán bộ nhân viên chức đã thay đổi, đã hiểu được thì sẽ bệnh viện triển khai các cái nội dung theo cái quyết định 2151 của Bộ Y tế.
Như là nội dung ký cam kết, rồi triển khai các hoạt động hòm thư góp ý, đường dây nóng, rồi câu lạc bộ.
Tiếp xúc người bệnh. Thì một loạt các nội dung triển khai như vậy, khi mà cái ý thức của cán bộ nhân viên viên chức hiểu ý nghĩa việc đấy.
Thì khi triển khai thì cái hiệu quả thì ngày càng cao và cái tỷ lệ hài lòng người bệnh đối với nhân viên y tế của bệnh viện thì cũng càng ngày càng cải thiện.
Đội tình nguyện viên tiếp xúc người bệnh ở các bệnh viện được bố trí tại những khu vực tiếp đón để hỗ trợ, chỉ dẫn cho bệnh nhân và người nhà bệnh nhân về các quy trình.
Thủ tục khám bệnh, hỗ trợ người bệnh di chuyển tới các khoa phòng khám bệnh.
Nhờ đó, bệnh nhân có thể tiếp cận nhanh với các dịch vụ, giảm thời gian chờ đợi khám bệnh.
Đồng thời cũng phần nào giảm bớt áp lực cho đội ngũ thầy thuốc và nhân viên y tế trong điều kiện làm việc thường xuyên quá tải.